Do ảnh hưởng của dịch bệnh, tính đến ngày 17 tháng 2, theo thống kê đã có gần 20.000 khách quốc tế hủy tour đến Hà Nội.
Đây là thông tin được Sở Du lịch Hà Nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Trong số khách quốc tế hủy tour, có hơn 17 khách đến từ Trung Quốc.
Do vậy, một trong những phương hướng đưa ra trong thời gian tới là duy trì và mở rộng thị trường đối với khách quốc tế châu Âu như Pháp, Anh, Tây Ban Nha.
Bên cạnh đó có hơn 15 lượt khách Việt Nam đã hủy tour đi du lịch nước ngoài, chủ yếu đăng ký đi du lịch Trung Quốc.
Có hơn 19 khách nội địa hủy tour đến Hà Nội đi lễ hội.
Theo nhận định của ngành du lịch thủ đô, khách du lịch đến các khu, các điểm du lịch trong ngày gần đây có xu hướng tăng hơn.
Do hiệu quả từ những nỗ lực trong công tác tuyên truyền và phòng chống dịch bệnh.
Để khách du lịch yên tâm đến với Hà Nội, ngành du lịch thủ đô cũng yêu cầu các công ty lữ hành bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Và hỗ trợ cho du khách khi kết thúc tour mà họ chưa trở về được đất nước.